Năm 2019-2020, Chính phủ Ấn Độ sẽ tiếp tục dành tặng Việt Nam những suất học bổng thiết thực và ý nghĩa.
Trong khuôn khổ chương trình học bổng chung, hợp tác sông Hằng, sông Mekong và chương trình trao đổi giáo dục.
Đó là những chia sẻ của đại diện Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam.
Trong buổi gặp gỡ các sinh viên khu vực phía Bắc trước khi lên đường sang Ấn Độ.
Tại buổi gặp mặt, ông Rajesh Uike, đại biện lâm thời Đại sứ quán nước Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam nhấn mạnh.
Ấn Độ sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác giáo dục cùng Việt Nam.
Cũng như sẽ tích cực hỗ trợ các du học sinh của Việt Nam sang tham gia học tập tại Ấn Độ.
Trong những năm qua, hợp tác giáo dục giữa Việt Nam và Ấn Độ có một vai trò quan trọng.
Trong sự phát triển kinh tế xã hội của hai đất nước và giáo dục như một tấm giấy thông hành.
Để giúp các bạn trẻ hai bên bước vào sự nghiệp trong tương lai.
Hàng năm, Ấn Độ đón hàng ngàn sinh viên Việt Nam đến tìm kiếm và tham dự các khóa học tại các trường đại học.
Đặc biệt trong lĩnh vực quản lý và công nghệ thông tin.
Chương trình trao học bổng cho Việt Nam năm 2019-2020 được tổ chức.
Với mục đích tăng cường hợp tác giáo dục và thúc đẩy giao lưu nhân dân giữa hai nước.